hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chủng Omicron. Thành phố Bắc Kinh, Trung Quốc hạn chế đi lại ở nhiều khu vực. Hơn 60% ca nhiễm chủng Omicron từng mắc COVID-19.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình trên kênh Báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Nga Vũ rất vui được đồng hành cùng quý vị và các bạn trong chương trình ngày hôm nay.
Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình.
Sau đây xin mời quý vị cùng cập nhật số ca mắc mới tối 27 tháng 1 tại Việt Nam.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 27 tháng 1 năm 2021.
Tình hình dịch covid 19.
Thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 16 h ngày 26 tháng 1 đến 16 h ngày 27 tháng 1.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 15.727 ca nhiễm mới.
Trong đó có 55 ca nhập cảnh và 15.672 ca ghi nhận trong nước, giảm 213 ca so với ngày trước đó.
Tại 63 tỉnh thành phố, có 10.627 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 2.907 ca.
Đà Nẵng 873 ca.
Bắc Ninh 794 ca.
Thanh Hóa 727 ca.
Hải Phòng 719 ca.
Quảng Nam 527 ca.
Nam Định 469 ca.
Vĩnh Phúc 462 ca.
Bình Định 437 ca.
Hải Dương 417 ca.
Hòa Bình 414 ca.
Đắk Lắc 378 ca.
Quảng Ngãi 374 ca.
Hưng Yên 372 ca.
Phú Thọ 347 ca.
Nghệ An 316 ca.
Bình Phước 293 ca.
Quảng Ninh 275 ca.
bắc giang hai trăm bảy mươi hai ca

thái bình hai trăm linh bảy ca
sơn la một trăm bảy mươi ca
Hà Giang 144 ca.

hải giang một trăm bốn mươi bốn ca

tây ninh một trăm ba mươi năm ca

Quảng Bình 123 ca.
ninh bình một trăm mười năm ca
Ca, Khánh Hòa 113 ca.
vĩnh long một trăm mười hai ca

Thái Nguyên 111 ca.
Bến Tre 109 ca.
Tuyên Quang 100 ca.
Lào Cai 100 ca.
Quảng Trị 96 ca.
Đắk Nông 95 ca.
Bình Dương 92 ca.
Lai Châu 90 ca.
Trà Vinh 82 ca.
Điện Biên 81 ca.
Cao Bằng 80 ca.
Bình Thuận 66 ca.
Bạc Liêu 64 ca.
Yên Bái 63 ca.
Con Tum 62 ca.
Bà Rịa Vũng Tàu 57 ca.
Đồng Nai 55 ca.
Đồng Tháp 50 ca.
Hậu Giang 47 ca.
Hà Tĩnh 48 ca.
Long An 41 ca, An Giang 40 ca.
Bắc Cạn 34 ca.
Kiên Giang 32 ca.
Ninh Thuận 26 ca.
Cần Thơ 26 ca.
Sóc Trăng 22 ca và.
Tiền Giang 7 ca.
bắc giang hai trăm mười ba ca

con tương một trăm ba mươi ca

thanh hóa một trăm năm mươi bảy ca
Bắc Giang giảm 213 ca.
Bến Tre giảm 196 ca.
Con Tum giảm 130 ca. Các.

cần thơ một trăm sáu mươi sáu ca
đắc lãnh ba trăm linh tám ca
Tăng 376 ca.
Gia Lai tăng 180 ca. Và.
Thanh Hóa tăng 140 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.437 ca trên ngày.
Đến nay, Việt Nam đã ghi nhận 166 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron.
Tại thành phố Hồ Chí Minh 92 ca.
Quảng Nam 27 ca.
Hà Nội 14 ca.
Khánh Hòa 11 ca.
Đà Nẵng 8 ca.
Kiên Giang 4 ca.
Quảng Ninh 2 ca.
Thanh Hóa 2 ca.
Hải Dương một ca.
Hải Phòng một ca.
Long An một ca.
Bà Rịa Vũng Tàu 1 ca, Bình Dương 1 ca và Lâm Đồng 1 ca.
Về tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam hiện nay, kể từ đầu dịch đến nay.
Việt Nam có 2 203 208 ca nhiễm, đứng thứ 28 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tức bình quân cứ 1 triệu người thì có 22.320 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.196.351 ca.
Trong đó có 1.942.794 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là thành phố Hồ Chí Minh 513.259 ca.
Bình Dương 292 752 ca, Hà Nội 120 175 ca, Đồng Nai 99 811 ca.
Và Tây Ninh 87.706 ca.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý ca covid mười chín.
Của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Số bệnh nhân khỏi bệnh được công bố trong ngày là 21.002 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 1 945 611 ca.
Tổng số ca bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.485 ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ là 2.767 ca, thở oxy dòng cao.
HFNC là 614 ca, thở máy không xâm lấn là 115 ca, thở máy xâm lấn 582 ca và điều trị ECMO có 17 ca.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 ngày 26 tháng 1 đến 17 h 30 ngày 27 tháng 1 ghi nhận 126 ca tử vong.
Tại tp hcm 11 ca, trong đó 7 ca từ các tỉnh thành chuyển đến như sau.
Tây Ninh 2 ca, Tiền Giang 1 ca, Bình Thuận 1 ca, Long An 1 ca, Lâm Đồng 1 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 1 ca.
tại các tỉnh thành phố hồ chí minh mười một ca trong đó bảy ca từ các tỉnh thành chuyển đến như sau
Mười một ca, Sóc Trăng 6 ca, Đồng Tháp 6 ca, An Giang 6 ca, Hậu Giang 5 ca, Hải Phòng 4 ca trong 2 ngày.
Bắc Ninh 4 ca, Bình Thuận 4 ca, Tiền Giang 4 ca, Kiên Giang 4 ca, Khánh Hòa 3 ca, Bình Dương 3 ca, Cần Thơ 3 ca, Cà Mau 3 ca, Hải Dương 2 ca, Thái Nguyên 2 ca, Đà Nẵng 2 ca, Bình Phước 2 ca, Tây Ninh 2 ca, Bạc Liêu 2 ca, Quảng Ninh 1 ca, Bình Định 1 ca, Nam Định 1 ca.
Ninh Bình một ca, Đắk Lắc một ca và Bến Tre một ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 146 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 37.291 ca, chiếm tỷ lệ 1,7% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 25 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ.
6 trên 49 và xếp thứ ba trong các nước ASEAN.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư trong khối các nước ASEAN.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây trong cuộc họp trực tuyến với 63 tỉnh thành phố về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Nhằm bàn các nhiệm vụ, giải pháp phòng chống dịch, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã có chỉ đạo ứng trực 24 trên 24 giờ.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính cho biết, cuộc họp nhằm ra soát nắm tình hình dịch bệnh.
Nhất là xem xét về những vấn đề phát sinh, đáng lưu ý để có giải pháp chủ động xử lý kịp thời, không bị động.
Qua đó góp phần để nhân dân được đón Tết an toàn, vui tươi, lành mạnh.
Đặc biệt, việc hưởng ứng chiến dịch tiêm chủng vaccine thần tốc mùa xuân năm 2022.
Phấn đấu đến hết tháng 1 năm 2022, tiêm đủ hai mũi vaccine cho trẻ em từ 12 tới 17 tuổi.
Đến hết quý I.
Năm 2022, tiêm xong mũi thứ ba cho người từ 18 tuổi trở lên, tiếp tục nghiên cứu tính khoa học.
Hoàn thiện thủ tục pháp lý, xem xét nghiên cứu nhập vaccine để tiêm vaccine cho trẻ từ 5 tới 11 tuổi.
Trong thời gian tới, với nhu cầu đi lại trong dịp Tết Nguyên đáng và mùa lễ hội năm 2022.
Có thể sẽ tiếp tục ghi nhận nhiều chuỗi lây nhiễm và tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch trong cộng đồng.
Kể cả biến chủng Omicron và thậm chí có thể sẽ có những biến thể mới khác ngoài Omicron.
Cùng với đó, trong bối cảnh.
Dần mở cửa các hoạt động xã hội, phát triển kinh tế trở lại sẽ làm gia tăng số nhập viện.
Tạo áp lực lớn lên hệ thống chăm sóc y tế, đặc biệt tác động đến các nhóm đối tượng nguy cơ cao mắc bệnh nặng.
Lãnh đạo các địa phương cho biết, trong dịp Tết, cùng với thực hiện các giải pháp đảm bảo an toàn giao thông.
Chăm lo an sinh xã hội, các địa phương kiểm soát chặt chẽ và sẵn sàng các điều kiện ứng phó với dịch covid mười chín.
Để mọi người dân đều được vui Tết an toàn, vui tươi, lành mạnh.
Các thành viên ban chỉ đạo, lãnh đạo các bộ ngành thảo luận, thống nhất về các giải pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Nhất là trong dịp Tết Nguyên đáng, chuẩn bị sẵn sàng mở cửa trường học trở lại và mở cửa du lịch.
Phục hồi kinh tế xã hội, chuẩn bị cho người dân đón Tết. Đồng thời đề nghị cùng với phòng chống dịch.
Các địa phương tạo ra mọi điều kiện để mọi người dân đều được về quê ăn Tết, chuẩn bị phương án để đưa học sinh.
Sinh viên đến trường bắt đầu từ ngày 7 đến ngày 14 tháng 2.
Đặc biệt, các địa phương phải thực hiện các quy định phòng chống dịch thống nhất theo quy định hướng dẫn của chính phủ.
Ban chỉ đạo, Bộ Y tế, các bộ ngành trung ương liên quan.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cũng yêu cầu làm tốt công tác truyền thông hơn nữa.
Đảm bảo mọi thông tin đều được công khai, minh bạch, phân tích, giải thích, tránh gây hoang mang.
Cảm xúc không đúng với sự thật, tránh bị kẻ xấu lợi dụng để chống phá.
Đấu tranh kịp thời trước các thông tin, luận điệu sai trái.
Thủ tướng nhấn mạnh.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín các cấp, các ngành, địa phương phải ứng trực 24 trên 24 giờ.
phòng chống dịch covid mười chín trong suốt dịp nghỉ Tết Nguyên đáng.
Cũng trong sáng 27 tháng 1 tại Nghệ An, Thường trực Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh.
Cũng đã tổ chức họp trực tuyến toàn tỉnh để triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
trong dịp tết nguyên đán hai nghìn hai mươi
Tại cuộc họp, đồng chí Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đánh giá.
Dịch Covid 19 trên địa bàn tỉnh trong thời gian qua diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Số ca nhiễm tăng cao, bình quân 2 tuần qua số ca nhiễm 234 ca một ngày.
Riêng 3 bốn ngày gần đây thì trên 300 ca một ngày, có nhiều ca trong cộng đồng.
Mặc dù các địa phương cùng với ngành y tế tích cực triển khai nhiều biện pháp phòng chống dịch.
Nhưng nguy cơ các ca nhiễm sẽ tiếp tục tăng, đặc biệt trong dịp Tết Nguyên đán 2024.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh cũng thẳng thắn đánh giá rằng.
Tại các địa phương đâu đó đã bắt đầu có tâm lý chủ quan, coi nhẹ việc triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Hiện tại, tỷ lệ tiêm vaccine đủ hai mũi đối với người trên 18 tuổi trên địa bàn tỉnh đã đạt trên 100%.
Riêng trẻ em từ 12 đến 17 tuổi thì mũi hai đã đạt trên 96.
Nên trong nhân dân đã xuất hiện tâm lý chủ quan, lơ là chống dịch.
Khẳng định công tác phòng chống dịch covid mười chín là nhiệm vụ quan trọng, cấp bách.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Covid mười chín các địa phương, tập trung thực hiện hiệu quả năm nhiệm vụ chính.
Đứng đầu Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu các địa phương quán triệt.
Thực hiện nghiêm túc, quyết liệt, toàn diện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo chỉ đạo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín quốc gia.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Bộ Y tế tỉnh Nghệ An.
Từng địa phương phải xây dựng kịch bản, phương án ứng phó phòng chống dịch.
Phù hợp với điều kiện, diễn biến tình hình mới, diễn biến cụ thể dịch bệnh trên địa bàn.
Không để bị động.
Chuyển biện pháp chống dịch trong giai đoạn này phù hợp từ truy vết điều tra F, F1.
Đánh giá cấp độ, nhất là cấp độ dịch ở mức độ 3, mức độ 4.
Theo quy mô khối, xóm, thôn, bản.
Trên cơ sở đó, đưa ra các biện pháp phòng chống dịch phù hợp tại từng địa bàn.
Các địa phương cũng phải chủ động tổ chức các trạm y tế lưu động để thu dung, điều trị f.
Đối với các địa phương có đủ điều kiện thì trong thời gian tới.
Hướng tới điều trị f.
Không có triệu chứng, F triệu chứng nhẹ tại nhà để giảm bớt áp lực.
Cho các cơ sở thu dung điều trị tập trung.
Trên cơ sở tham mưu của ngành y tế, tỉnh sẽ có văn bản hướng dẫn các địa phương.
Triển khai thực hiện công tác này.
Thưa quý vị và các bạn, trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh,
Liên đoàn Lao động thành phố Hải Phòng đã ban hành kế hoạch tổ chức xét nghiệm RT-PCR SARS-CoV-2.
Cho công nhân các khu nhà trọ trên địa bàn thành phố sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2021.
Theo kế hoạch, thời gian lấy mẫu từ ngày 6 tháng 2 đến ngày 10 tháng 2.
Tức ngày 6 tháng Giêng tới ngày 10 tháng Giêng năm Nhâm Dần 2022.
Tại các khu nhà trọ công nhân trên địa bàn các quận huyện Dương Kinh, Đồ Sơn, An Dương.
Thủy Nguyên, An Lão, Tiên Lãng, Vĩnh Bảo, Cát Hải và công đoàn ngành công thương.
Đối tượng tiến hành lấy mẫu xét nghiệm là đoàn viên, công nhân đang ở trọ và người thân.
Gồm có bố, mẹ, con, v v ở cùng tại một số khu nhà trọ trên địa bàn.
Thành phố. Các khu trọ có từ 10 phòng trở lên và các khu trọ liền kề dưới 10 phòng.
Quay lại Hải Phòng sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Trừ những công nhân ở trọ nhưng được doanh nghiệp tổ chức xét nghiệm tập trung.
Số lượng khoảng từ 4.000 đến 5.000 công nhân.
Đơn vị y tế sẽ thực hiện lấy mẫu và bảo quản mẫu bệnh phẩm, xét nghiệm RT-PCR.
Sars cov hai cho công nhân ở trọ và người thân ở cùng tại một số khu nhà trọ công nhân.
Trên địa bàn thành phố theo hình thức làm mẫu gộp năm.
Kinh phí xét nghiệm cho một công nhân là 164.600 đồng.
Lấy từ nguồn ngân sách công đoàn thành phố năm 2022.
Việc xét nghiệm nhằm giúp sớm sàng lọc các trường hợp nhiễm covid mười chín trong công dân.
Các khu nhà trọ trên địa bàn thành phố sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đáng Nhâm Dần 2022.
Từ đó kịp thời phối hợp với chính quyền địa phương, lãnh đạo doanh nghiệp.
Triển khai các giải pháp chăm lo, bảo đảm quyền và lợi ích chính đáng.
Cho đoàn viên, công nhân lao động.
Sau khi ghi nhận ca nhiễm Omicron tại địa phương.
Ubnd tỉnh Bình Dương đã ban hành kế hoạch phòng chống dịch COVID-19.
Đặc biệt là biến chủng mới của virus SARS-CoV-2, Omicron trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, Sở Y tế phối hợp với các sở ban ngành, Ủy ban nhân dân các huyện.
Thị xã, thành phố kiện toàn ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín các cấp.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tại các công ty, doanh nghiệp, cơ quan.
Tăng cường chỉ đạo công tác phòng chống dịch covid mười chín, đặc biệt là các biến chủng mới.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín các cấp chỉ đạo, huy động toàn bộ hệ thống chính trị.
Tham gia vào hoạt động phòng chống dịch, thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín và các hướng dẫn của Bộ Y tế.
Về chủ động phòng chống dịch covid mười chín, đặc biệt là biến chủng Omicron.
Chủ động xây dựng kịch bản, phương án để sẵn sàng đáp ứng với các tình huống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn.
Bên cạnh đó, phân loại nguy cơ và định hướng xử trí, cách ly và điều trị ca bệnh.
Các trường hợp F1 liên quan ca nhiễm biến chủng Omicron được bố trí cách ly tại nhà.
Tại nơi lưu trú.
Trạm y tế, trạm y tế lưu động theo dõi, lấy mẫu xét nghiệm, thực hiện cách ly y tế 7 ngày.
Tại nhà, tại nơi lưu trú, tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo.
Tuân thủ 5K nếu có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho, sốt, khó thở.
Đau rát họng, mất vị giác, v v.
Phải thông báo ngay cho cơ quan y tế để theo dõi và xử trí theo quy định.
Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp real time RT-PCR.
Hoặc xét nghiệm bằng kháng nguyên nhanh hai lần.
Lần một khi bắt đầu thực hiện cách ly, lần hai vào ngày thứ bảy.
Nếu phát hiện trường hợp dương tính, thực hiện cách ly, theo dõi, quản lý và điều trị.
Tại nhà, tại nơi cư trú hoặc cơ sở điều trị thích hợp theo quy định.
Giấy chứng nhận hoàn thành cách ly do trạm y tế tại địa phương hoặc trạm y tế lưu cấp.
Chuẩn bị sẵn sàng các khu điều trị theo mô hình tháp ba tầng.
Đáp ứng 4 đến 5 ca bệnh một ngày, có thể tăng đến 8 đến 10 ca bệnh một ngày.
Phát huy vai trò của tổ covid mười chín cộng đồng, trạm y tế lưu động, tăng cường công tác tiêm chủng.
Thanh tra, kiểm tra công tác phòng chống dịch, thực hiện chế độ chính sách cho người bệnh.
Nhân viên phục vụ phòng chống dịch, tăng cường áp dụng công nghệ thông tin.
Xin được chuyển sang các thông tin về tình hình dịch COVID-19 tại Bắc Kinh.
Mới đây, thành phố này đã hạn chế đi lại ở nhiều khu vực trong thành phố.
Nhằm giảm thiểu nguy cơ lây lan dịch bệnh COVID-19 trong bối cảnh chưa đầy 10 ngày nữa.
Sẽ khai mạc Olympic mùa đông tại đây, dự kiến vào ngày 4 tháng 2.
Hơn bất kỳ quận nào khác trong làn sóng dịch bệnh hiện nay ở Bắc Kinh.
Chính quyền thành phố Bắc Kinh không áp đặt phong tỏa bất kỳ quận nào.
Song, một số quận hiện tự áp đặt hạn chế đi lại tại một số khu vực.
Trước đó, ban tổ chức Olympic mùa đông Bắc Kinh năm 2022 ngày 27 tháng 1 thông báo.
Đã phát hiện 23 ca mắc COVID-19 có liên quan tới sự kiện thể thao lớn nhất thế giới này.
Trong số các ca mắc này, có 15 ca là những người mới nhập cảnh tại sân bay.
Còn 8 ca được phát hiện trong quy trình bong bóng khép kín COVID-19 của ban tổ chức.
Theo kế hoạch, Olympic mùa đông Bắc Kinh năm 2022 sẽ được tổ chức ở trạng thái gần như bình thường.
Bắt đầu diễn ra từ ngày 4 tháng 2 với đầy đủ các quầy hàng bán lưu niệm, ẩm thực.
Và các quán bia tại các địa điểm thi đấu.
Có điều toàn bộ các hoạt động này.
Diễn ra trong bong bóng khép kín.
Trên phạm vi cả nước, Trung Quốc đại lục ghi nhận 25 ca lây nhiễm mới có triệu chứng trong cộng đồng.
Và không có thêm ca tử vong nào.
Như vậy đến nay, Trung Quốc đại lục có tổng cộng 105.811 ca mắc COVID-19 có triệu chứng.
Trong đó có 4.636 ca tử vong.
Liên quan đến biến thể Omicron đang được nhiều người quan tâm.
Mới đây, một nghiên cứu tại Anh cho thấy.
Phần ba số người nhiễm biến chủng Omicron của virus SARS-CoV-2 từng mắc COVID-19.
Đây là kết quả khảo sát quy mô lớn tại Anh với tên gọi REACT.
Được thực hiện tại Đại học King's College London.
Nghiên cứu đã phân tích 100.607 kết quả xét nghiệm PCR ở Anh.
Câu hỏi được đặt ra là những người lấy mẫu xét nghiệm từng bị mắc covid mười chín hay chưa?
Hơn 3.500 người có kết quả dương tính từ hôm ngày 5 đến ngày 20 tháng 1 đã trả lời câu hỏi trên.
Gần 2 phần 3, tức 64,5% số trường hợp nhiễm Omicron cho biết.
Trước đây cũng từng có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong khi đó, 7,5% nói rằng họ nghi ngờ mình từng mắc COVID-19.
Theo kết quả nghiên cứu, những người có thể bị tái nhiễm virus SARS-CoV-2 bao gồm các nhân viên y tế.
Thành viên các hộ gia đình có trẻ em hoặc người sống chung trong các đại gia đình.
Nghiên cứu cũng cho thấy 99% ca dương tính COVID-19 đều từ những người bị nhiễm biến chủng Omicron.
Chỉ 1% trường hợp do biến chủng Delta.
Chúng tôi đã quan sát thấy mức độ nhiễm SARS-CoV-2 chưa từng có ở Anh.
Vào tháng 1 và sự thay thế gần như hoàn toàn chủng Delta bằng Omicron, các tác giả của nghiên cứu cho hay.
Nhóm nghiên cứu nhấn mạnh, tiêm phòng vẫn là trụ cột chính trong việc phòng thủ, chống lại COVID-19.
Với mức độ bảo vệ cao, ngăn chặn ca nhập viện.
Omicron hiện đã được xác định bởi các cơ quan y tế ở ít nhất 171 quốc gia.
Và dẫn đến số ca mắc kỷ lục ở nhiều nước.
Tổng giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới Tedros Adhanom Ghebreyesus kể từ khi biến chủng này được xác định cách đây 9 tuần.
Hơn 80 triệu trường hợp mắc bệnh đã được báo cáo cho WHO, nhiều hơn số lượng được báo cáo trong cả năm 2020.
Ông Tedros cho biết, tuần trước, trung bình 100 trường hợp mắc COVID-19 được báo cáo.
Cứ sau 3 giây và cứ 12 giây lại có người chết vì nCoV.
Quý vị và các bạn thân mến, ngoài những biến chủng siêu lây nhiễm Omicron,
Chúng ta rất có thể sắp phải đối mặt với một biến thể mới có sức lây nhiễm cao gấp nhiều lần.
Bởi thế quý vị và các bạn tuyệt đối không được chủ quan.
Phải tự nâng cao ý thức để bảo vệ bản thân.
Và những người xung quanh.
Vâng, những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước và thế giới.
sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.